Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước cho biết.
Hiện đang phối hợp với công an huyện Chơn Thành và các lực lượng chức năng.
Tổ chức điều tra làm rõ vụ án mạng xảy ra tại khu công nghiệp Minh Hưng.
Khiến một người tử vong và hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, trong quá trình làm việc tại phân xưởng D, công ty SNK.
Khu công nghiệp Minh Hưng Hàn Quốc thuộc xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành.
Giữa công nhân Lê Thị Kim Cúc 21 tuổi và phó quản lý xưởng D Nguyễn Thị Trang 30 tuổi.
Cùng chú xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành xảy ra mâu thuẫn cự cãi nhưng đã được hòa giải.
Đến khoảng 16 h 30 chiều 9 tháng 3, khi tăng ca làm, Cúc đi ra cổng để về.
Khi đến cổng, Cúc gặp Trang cùng Nguyễn Thị Thùy là em của Trang và ba nam thanh niên.
Trong đó có Trương Minh Du, 29 tuổi, trú xã Phước An, huyện Hớn Quản, đang đứng tại cổng.
Thấy Cúc nên Trang gọi Cúc đến để nói chuyện.
Cúc vừa đi đến thì bị Thùy dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu.
Bị đánh, Cúc lấy dao từ túi quần ra đâm trúng Thùy gây thương tích.
Lúc này Trang xông vào đánh Cúc cũng bị Cúc dùng dao đâm lại gây thương tích.
Cúc quay lại thấy chồng mình là Trần Thế Hiếu, 20 tuổi bị Du đánh.
Nên đã dùng dao đâm liên tiếp vào cổ và người Du khiến anh này gục ngã tại chỗ.
Nguyễn Thị Thùy, Nguyễn Thị Trang và Trương Minh Du được đưa đi cấp cứu.
Nhưng Trương Minh Du đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Hiện cơ quan công an đang làm việc với các đối tượng có liên quan để phục vụ công tác điều tra.